Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp để rút kinh nghiệm về công tác ứng phó với bão số 3.
Và bàn giải pháp ứng phó mưa hoàn lưu sau bão.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, công tác ứng phó với bão số 3 đã được chính phủ.
Các bộ ngành, đặc biệt là các địa phương tập trung chỉ đạo rất quyết liệt nên đã giảm thiểu được thiệt hại về người và tài sản do bão gây ra.
Đến ngày 20 tháng 8, theo số liệu tổng hợp, bão số 3 đã khiến một người chết, một người mất tích, ba người bị thương.
Về sản xuất nông nghiệp, có khoảng trên 5.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, 595 hecta cây trồng lâu năm bị thiệt hại, 251 cây bóng mát, cây xanh bị gãy đổ.
Theo đánh giá của các thành viên ban chỉ đạo, công tác dự báo về hướng đi và vùng ảnh hưởng của bão là chuẩn xác.
Tuy nhiên, cấp độ gió như dự báo là chưa sát.
Cụ thể, dự báo là giật cấp 12.
Cấp 14, nhưng trên thực tế chỉ đạt cấp 7, cấp 8, cấp 9.
Lý giải điều này, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho rằng bão số 3 là cơn bão rất phức tạp do được hình thành từ dải hội tụ nhiệt đới.
Vùng ảnh hưởng rất rộng, đường đi của bão và cấp độ bão có sự thay đổi khi vào đất liền gặp ma sát.
Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho rằng.
Qua ba cơn bão đầu tiên của mùa mưa bão năm nay cho thấy, tính chất của bão ngày càng có nhiều yếu tố dị biệt, khó dự đoán.
Mặc dù bão số 1 và số 3 có cùng cấp độ là cấp 9, cấp 10 trước khi vào bờ, nhưng ở bão số 1, khi vào bờ thì di chuyển chậm và cấp độ bão tăng lên đã gây thiệt hại rất lớn.
với bão số ba khi vào bờ thì di chuyển chậm và cấp độ bão tăng lên đã gây thiệt hại rất lớn
Rất nhanh và tan thành áp thấp nhiệt đới.
Vì vậy, công tác dự báo đòi hỏi cần được tăng cường đầu tư, nâng cấp các điểm quan trắc trên đất liền để thu thập thông tin và đưa ra số liệu chuẩn báo chính xác hơn.
Tất cả các cái tỉnh đã thể hiện một tinh thần là chủ động đối phó.
Riêng các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, tâm điểm đổ vào đấy, thì đến giờ phút này là không có cái thiệt hại đáng kể.
Đây là cái kết quả nổi lên.
Theo báo cáo của Trung tâm Dự báo Khí.
Tượng Thủy văn Trung ương, hoàn lưu sau bão số 3 tiếp tục sẽ gây mưa tại các tỉnh ở Bắc Bộ, đặc biệt là phía Tây Bắc Bộ, nên khả năng xảy ra lũ quét và sạt lở đất rất lớn.
Vì vậy, tại cuộc họp, đồng chí trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các đơn vị khẩn trương rà soát thiệt hại, hướng dẫn hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả của bão, khôi phục lại sản xuất, đặc biệt là khẩn trương tiêu thoát úng cho trên 700 hecta lúa bị ngập.
Tổng cục Thủy lợi xem xét mức độ xả nước tại các hồ chứa để vận hành an toàn.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn theo dõi sát diễn biến của hoàn lưu sau bão để thông tin kịp thời.